Tới dự và phát biểu tại hội nghị người Việt Nam ở nước ngoài đang diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng gửi lời chào thân ái, lời thăm hỏi ân cần.
Lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới toàn thể kiều bào trên khắp thế giới và bà con kiều bào đại diện về dự hội nghị lần này.
Nói chuyện với 500 kiều bào, Thủ tướng nhấn mạnh hơn 4,5 triệu kiều bào là nguồn lực đóng góp quan trọng.
Và sự phát triển chung của cả đất nước.
Thủ tướng hoan nghênh Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội nghị kiều bào chung sức xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững và hội nhập quốc tế.
Và đánh giá cao các phát biểu, tham luận của các đại biểu, trong đó có nhiều ý kiến sâu sắc, kiến nghị mới sáng tạo.
Thể hiện sự quan tâm, trách nhiệm và tâm huyết của kiều bào đối với các vấn đề lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Như quản lý rủi ro ngập lụt, ách tắc giao thông, xây dựng thí điểm thành phố khởi nghiệp, thành phố thông minh.
Cũng như các vấn đề chiến lược của đất nước về phát triển kinh tế xã hội, đổi mới sáng tạo, khoa học công nghệ.
Giáo dục và đào tạo nguồn nhân lực, khuyến khích đầu tư.
Công tác vận động người Việt Nam ở nước ngoài đang đóng góp xây dựng đất nước thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nhiều doanh nghiệp kiều bào đã tích cực hợp tác với các doanh nhân trong nước đưa hàng hóa dịch vụ Việt Nam ra nước ngoài.
Đầu tư thành lập doanh nghiệp sản xuất kinh doanh tại thị trường trong nước.
Nhiều trí thức tham gia các hoạt động nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo.
Triển khai các dự án từ thiện xã hội ở trong nước. Có thể nói ở đâu có người Việt Nam thì ở đó có Việt Nam và đất nước này.

Ngay sau khi dự hội nghị người Việt Nam ở nước ngoài, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp gỡ các chuyên gia tri thức.
Và các doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài tiêu biểu nhằm lắng nghe các sáng kiến, giải pháp.
Đóng góp thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Cùng dự có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng.
Tại buổi gặp mặt, các chuyên gia tri thức và doanh nhân tiêu biểu đã thẳng thắn chia sẻ nhiều giải pháp.
Phát triển kinh tế xã hội với Thủ tướng và Chính phủ, cụ thể là về những định hướng chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước và thành phố Hồ Chí Minh, giải pháp đi tắt đón đầu sự phát triển của cuộc cách mạng khoa học công nghệ lần thứ tư.
Mở rộng hạ tầng công nghệ thông tin, đổi mới trong đào tạo nguồn nhân lực, phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Thủ tướng khẳng định chính phủ lắng nghe và sớm có giải pháp đối với các vấn đề mà chuyên gia doanh nhân kiều bào vừa nêu.
Với tinh thần dân chủ, cởi trói tạo mọi điều kiện cho sự phát triển. Một số ý kiến tôi rất tiếp thu, chọn thành phố Hồ Chí Minh để mà phát triển thành công.

Và mong bà con kiều bào thành đạt ở nước sở tại phát huy truyền thống dân tộc, cùng nhau xây dựng cộng đồng đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau.
Gìn giữ tiếng nói chữ viết cốt cách cao đẹp của con dân đất Việt và phát huy hình ảnh con người Việt Nam thân thiện.
Yêu chuộng hòa bình, ứng xử văn minh, đóng góp vào tình hữu nghị Việt Nam với các nước.
Đồng thời hướng về quê hương Tổ quốc bằng những hành động thiết thực phù hợp.